Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã tiếp tục ủng hộ các sản phẩm dinh dưỡng.
Cho các đơn vị tuyến đầu của Trung ương đang trực tiếp chống dịch COVID-19.
Hoạt động này là sự tiếp nối của chiến dịch tiếp sức cho lực lượng tuyến đầu chống dịch do công ty triển khai.
Đợt hỗ trợ mới nhất diễn ra vào ngày 8 tháng 4 tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Sản phẩm dinh dưỡng của Vinamilk được tiếp tục gửi đến 1.500 cán bộ, nhân viên y tế.
Tại các đơn vị tuyến đầu của Trung ương đang trực tiếp chống Covid mười chín.
Như Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và hai cơ sở của Viện Pasteur.
Tại tp hcm và Nha Trang.
Vinamilk cũng đã tặng Sở Y tế tp hcm 2.000 bộ đồ bảo hộ cùng 1.000 khẩu trang chuyên dụng.
Hỗ trợ nhân viên y tế và y bác sĩ tuyến đầu.
Ngoài vật dụng bảo hộ, công ty còn trao tặng sản phẩm cho cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Tại 62 chốt trạm kiểm soát covid mười chín ở các cửa ngõ của thành phố.
Như vậy, tính đến nay, Vinamilk đã ủng hộ gần 15 tỷ đồng thông qua nhiều hoạt động tiếp sức.
Cho hơn 4.000 cán bộ, y bác sĩ, chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của Trung ương.
Và các tỉnh thành trên cả nước.